Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa trình Thủ tướng xem xét phê duyệt hàng loạt cơ chế đặc thù.
Để sớm giải phóng mặt bằng cho dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Trong tờ trình gửi Thủ tướng, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai nêu rõ.
Một trong những yêu cầu tiên quyết để có thể đưa vào vận hành cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Giai đoạn 1 năm 2025 là Đồng Nai phải bàn giao ít nhất 2.500 hectare đất không chậm hơn đầu năm 2025.
Ubnd tỉnh Đồng Nai cũng cho biết, bên cạnh việc xây dựng khung chính sách.
Theo điều 87 Luật đất đai năm 2013, Đồng Nai đang xây dựng cơ chế đặc thù.
Nhằm bổ sung các cơ chế chính sách mà pháp luật chưa quy định về bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư, hỗ trợ đào tạo nghề để có thể đẩy nhanh tốc độ giải phóng mặt bằng.
Đất triển khai cho dự án, đảm bảo cơ sở hạ tầng cho ngành hàng không phát triển, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, phục vụ cho kinh doanh doanh nghiệp.
Là một công việc hết sức quan trọng. Bên cạnh đó thì phải làm làm sao để cho người dân trong vùng dự án ấy.
Người dân bị ảnh hưởng trong vùng dự án là được bố trí tái định cư, ổn định việc làm và có cuộc sống.
Đảm bảo là cái việc rất cũng đặt ra rất quan trọng và để ổn định cuộc sống của người dân.
Thì đòi hỏi một quá trình, một thời gian. Chúng tôi.
Xây dựng khu tái định cư, người dân về ở thì cũng đã triển khai.
Nhưng cái quan trọng nhất ấy, sau khi ở đó thì làm việc gì và thu nhập ra làm sao là một trong những vấn đề rất quan trọng được tỉnh đặt ra.
Cho nên chúng tôi đã tổ chức làm việc với tất cả các trường dạy nghề để tìm hiểu các nghề các trường đang dạy.
Làm việc với tất cả các cái nhà đầu tư, các khu công nghiệp trong vùng để tìm hiểu cái nhu cầu lao động.
Để làm sao có thể tổ chức hỗ trợ dạy nghề cho người trong vùng dự án đúng những cái nghề mà sau này có thể tìm được việc làm thuận lợi nhất.
Đề xuất đặc thù đầu tiên là việc tỉnh Đồng Nai đề nghị Thủ tướng cho phép tách công tác bồi thường giải phóng mặt bằng tái định cư.
Thành các tiểu dự án và giao cho địa phương làm chủ đầu tư để triển khai sớm hạng mục quan trọng này.
Theo tờ trình, Đồng Nai cũng xin được phép thực hiện thủ tục thu hồi đất, bồi thường giải phóng mặt bằng ngay trong năm 2020.
Để xây dựng hai khu tái định cư Lộc An và Bình Sơn tại huyện Long Thành.
Đồng thời, Đồng Nai xin một loạt hỗ trợ chưa có trong quy định của pháp luật đối với các hộ dân có nhà, công trình trên đất nông nghiệp.
Nhà, công trình đối với người đang sử dụng thuộc sở hữu của nhà nước và các trường hợp thu hồi đất mà không được bồi thường thiệt hại về tài sản gắn liền với đất.
Trước mắt, để có nguồn vốn thực hiện đầu tư xây dựng hai khu tái định cư di rời các hộ dân có tổng kinh phí lên tới 5.440 tỷ đồng.
Đồng Nai xin sử dụng nguồn kinh phí thặng dư của Tổng công ty Đầu tư và Phát triển Kinh doanh vốn nhà nước khoảng 1.000 tỷ đồng.
Và cho phép phát hành trái phiếu chính phủ dưới hình thức công trái xây dựng Tổ quốc có kỳ hạn một năm trở lên.
Lãi suất của trái phiếu được tính vào tổng mức đầu tư dự án.